Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đã dẫn đầu đoàn công tác cùng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã trực tiếp chỉ đạo điều hành công tác ứng phó với cơn bão số 10 tại vùng mắt bão Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trong một ngày trực tiếp chỉ đạo tại tâm bão Hà Tĩnh, Phó Thủ tướng và đoàn công tác đều khẳng định.
Đây là cơn bão nặng nề chưa từng có, sức tàn phá khủng khiếp. Hàng nghìn ngôi nhà bị sập hoặc tốc mái.
Gần 90% hoa màu ngập nước, các dự án xây dựng lớn như cầu đường, đê điều, kênh mương bị hư hỏng nặng.
Một số vùng ven biển, nước biển tràn vào khiến hàng nghìn ngôi nhà bị ngập.

Cơn bão khủng khiếp nhất từ năm 1990 trở lại đây, nhà cửa tan hoang, nước phủ trắng đồng, hàng nghìn ngôi nhà bị tốc mái, cây cối gãy đổ ngổn ngang, hàng nghìn hecta nuôi trồng thủy sản mất trắng.

gần chín mươi hoa ngập nước các dự án xây dựng lớn như cầu đê điều canh mương bị hư hỏng nặng

cây cối gãy đổ ngổn ngang hàng nghìn hectare nuôi trồng thủy sản mất trắng
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đề nghị các địa phương cùng bà con nhân dân chung tay chung sức để từng bước khắc phục hậu quả sau bão.